8 thanh thiếu niên mang theo hai cây dao phóng lợn, một kiếm cùng nhiều gậy gỗ để tìm Cường và Hoàng trả thù. Tại quán cà phê đường Dũng Sĩ Thanh Khê, cả nhóm đã xông vào đuổi chém khách trong quán để tìm Cường. Trong lúc đánh nhau, Cường và Hoàng đã cầm theo hung khí chém liên tiếp vào người Hiếu. Được đưa đi cấp cứu kịp thời nên Hiếu chỉ bị thương tích 24%. Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Phước Nguyên, chú tỉnh Lâm Đồng, tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy. Trần Hải Dương, chú tỉnh Đồng Nai, 15 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng thì từ ngày 7 tháng 1 năm 2020 cho đến ngày 28 tháng 12 năm 2020, thông qua mạng xã hội, Nguyên đã 4 lần mua 550 viên ma túy thuốc lắc loại methamphetamine, 4 gói ma túy dạng ketamin để bán cho Dương với giá là hơn 300 triệu đồng.
Dương đã sử dụng một phần ma túy, số còn lại cất giấu tại nhà.
Vào ngày 5 tháng 1 năm 2021, Dương đã nhờ một người bạn mang gửi gói ma túy, trá hình là linh kiện điện tử, gửi cho bạn ngoài Hà Nội.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ tại khu vực thị trấn Dầu Dây. Nguyên và Dương cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Thông tin từ Bộ Y tế, từ ngày 18 tháng 1, cả nước đã có 8.700 ca mắc COVID-19, 19 khỏi bệnh, nâng tổng số ca khỏi lên hơn 1,7 triệu ca.
Tuy nhiên thì trong ngày cả nước cũng đã ghi nhận 184 ca tử vong do Covid-19, ghi nhận thêm 16.838 ca mắc mới.
Hà Nội vẫn tiếp tục dẫn đầu với số ca mắc là gần 3.000 ca.
Đến nay thì nước ta đã ghi nhận 70 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Và trong phần cuối sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đỗ Văn Hưng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xóm Sắn, thôn Trung Cao, xã Trung Hòa, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,2 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hải sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Duy Ngọc.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lam Cầu, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này cao 1m64 và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 hoặc 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.